Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành đưa 33 đối tượng về trụ sở làm việc.
Do đã có liên quan đến vụ đánh nhau gây dối trật tự công cộng giữa hai nhóm thanh niên trên đường Võ Nguyên Giáp.
Trước đó khoảng 23 h ngày 27 tháng 3 có khoảng 40 thanh niên đã dùng nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Như dựa, kiếm, mác đánh nhau gây náo loạn khu vực cầu sông Tắc trên đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Thuộc địa bàn xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang, khiến nhiều người đi đường hoang mang, lo ngại.
Hậu quả của vụ đánh nhau làm 4 người bị thương tích phải cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân vụ việc bắt nguồn từ mâu thuẫn giữa một số thanh niên trong hai nhóm.
Sau đó các đối tượng đã huy động thêm người và hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan công an đã xác định được danh tính của 33 đối tượng tham gia, đồng thời thu giữ nhiều hung khí.